Tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến đưa tin, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Một bộ phận không khí lạnh cường độ rất mạnh khả năng tràn xuống nước ta vào ngày 25 tháng 12.
Sau đó tiếp tục được bổ sung trong các ngày 26, 27 tháng 12.
Hứng chịu ảnh hưởng của hình thế này, Hà Nội và đồng bằng Bắc Bộ có thể ghi nhận đợt rét đậm.
Rét hại đầu tiên của mùa đông năm nay.
Bà Lê Thị Loan, Phó trưởng phòng dự báo thời tiết cho biết.
Vào 2 ngày cuối tuần 25 và 26 tháng 12, không khí lạnh sẽ gây ra đợt rét diện rộng ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trong đó, khu vực đồng bằng khả năng rét đậm với mức nhiệt rất thấp ở 10 đến 13 độ C.
Miền núi có nơi rét hại 4 đến 7 độ C, vùng núi cao có thể xuất hiện băng giá khi mức nhiệt ở dưới 0 độ C.
Hiện, miền Bắc duy trì kiểu thời tiết rét sâu, 15 17 độ C về đêm, nhưng tăng lên ngưỡng 22 24 độ C vào ban ngày.
Trạng thái này kéo dài trong khoảng 3 ngày tới, 22 đến 25 tháng 12.
Sau đó khoảng cách nhiệt giữa ngày và đêm sẽ được rút ngắn.
Theo AccuWeather, đợt không khí lạnh sắp tới sẽ mang theo độ ẩm cao và gây ra trạng thái rét buốt cả ngày.
Một số nơi ở miền Bắc có thể xuất hiện mưa nhỏ vào cuối tuần.
Tại Hà Nội, khu vực bắt đầu ghi nhận giảm nhiệt rõ rệt kể từ đêm ngày 25 tháng 12 khi nhiệt độ xuống ngưỡng 14 độ C.
Thấp hơn các đêm trước đó 6 độ C.
Đến ngày 26 tháng 12, nhiệt độ cao nhất tại thủ đô chỉ còn 17 độ C và xuống mức thấp nhất là 10 độ C trong đêm.
Ngày 27 tháng 12 sẽ là thời điểm.
Rét nhất trong đợt này khi mức nhiệt cả ngày và đêm giao động ở mức 10 đến 16 độ C.
Những ngày tiếp theo, nhiệt độ bắt đầu tăng nhẹ.
Dù vậy, trong bản tin dự báo thời tiết từ ngày 21 tháng 12 đến ngày 20.
Cơ quan khí tượng nhận định nhiệt độ ở Bắc Bộ vẫn cao hơn 0,5 đến 1 độ C so với trung bình nhiều năm.
Miền Bắc bắt đầu đón những đợt rét đậm, rét hại diện rộng của mùa đông năm nay nhưng không kéo dài.
Ngoài ra, ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Cũng sẽ gây ra đợt mưa lớn cho khu vực Trung Trung Bộ và Nam Trung Bộ trong các ngày 25 đến 28 tháng 12. Ngày
Đến ngày 31 tháng 12, Nam Bộ và phía Nam Tây Nguyên được dự báo khả năng xuất hiện mưa trái mùa.
Do những nhiễu động ở vùng biển phía Nam Biển Đông.
Đợt lạnh sắp tới cũng ảnh hưởng rất ít đến thời tiết của Nam Bộ.
Do đó, khu vực duy trì nền nhiệt ở 24 đến 32 độ C từ nay đến hết năm.
Theo tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến, Hà Nội và các tỉnh, thành phố Bắc Bộ đang.
Trong khối không khí lạnh tăng cường, khu vực bắt đầu trở rét lại từ đêm ngày 13 tháng 12.
Với mức nhiệt thấp nhất là 14 mười bảy độ C.
Dù vậy, thời tiết ban ngày hứng nắng và duy trì ngưỡng nhiệt cao từ 20 đến 23 độ C, trời lạnh.
Trạng thái này kéo dài suốt 2 tuần qua.
Dù đã bước vào giữa tháng 12, miền Bắc vẫn chưa đón đợt rét đậm rét hại diện rộng nào.
Trong khi mùa đông năm nay đến sớm từ đầu tháng 11.
Nhiều người cho rằng mùa đông ở miền Bắc đang có xu hướng ấm lên qua từng năm.
Ông Nguyễn Đức Hòa.
Phó trưởng phòng dự báo khí hậu, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Việc miền Bắc chưa xuất hiện rét đậm rét hại diện rộng ở thời điểm này không phải là điểm bất thường.
Trong nhiều năm, các hiện tượng trên có thể sớm xuất hiện kể từ tháng 11.
Nhưng cũng có những năm rét đậm rét hại xuất hiện muộn vào khoảng tháng 1 năm sau.
Tương tự, chúng tôi nhận định năm nay các đợt rét đậm rét hại sẽ tập trung trong tháng 1 và tháng 2 năm 2022, ông Hòa nói.
Dù vậy, chuyên gia cho rằng thực tế mùa đông trong 5 năm gần đây.
Có xu hướng ấm hơn nhiều so với thời kỳ trước đó.
Năm 2016, người dân ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trải qua một mùa đông rất lạnh.
Khu vực Hương Sơn, Hà Tĩnh thậm chí đã xuất hiện mưa tuyết chưa từng có.
Kể từ năm 2017, các mùa đông bắt đầu ấm hơn.
Dẫn số liệu quan trắc, ông Hòa cho biết tháng 11 năm 2020 ghi nhận mức nhiệt cao hơn trung bình.
Nhiều năm 1 đến 2 độ C, đến tháng 2 năm 2021, nhiệt độ trung bình của tháng cũng cao hơn cùng kỳ các năm 2-3 độ C.
Đây là hiện tượng cho thấy mùa đông năm 2020 ấm hơn nhiều năm và trong năm nay, xu hướng tương tự có thể xảy ra.
Về nguyên nhân, chuyên gia nhận định biến đổi khí hậu chỉ tác động mạnh đến khu vực bị đô thị hóa.
Khiến chuỗi số liệu thời tiết tại các khu vực này gia tăng.
Còn lại, những khu vực khác không ghi nhận giá trị nhiệt độ tăng đột biến.
Do đó, ông lý giải việc miền Bắc trải qua nhiều mùa đông ấm trong những năm qua do tính chu kỳ của khí hậu.
Đặc điểm này thể hiện ở việc có một số thời kỳ khu vực trải qua nhiều năm rét liên tiếp.
Nhưng có thời kỳ nóng liên tục.
Ông Hòa lấy ví dụ năm 2008, miền Bắc trải qua đợt rét đậm rét hại kéo dài 40 ngày, chưa từng có trong lịch sử.
Đến năm 2011, khu vực cũng xuất hiện đợt rét đậm kéo dài gần một tháng.
Đó là thời kỳ miền Bắc rét liên tiếp trong nhiều năm liền.
Việc mùa đông miền Bắc ấm hơn trong những năm qua có thể do chu kỳ khí hậu đang bước vào giai đoạn ấm.
Vài năm nữa, khu vực có thể bước vào chu kỳ có những mùa đông rét hơn, chuyên gia lý giải.
Nói về xu hướng mùa đông lạnh năm nay.
Phó trưởng phòng dự báo khí hậu cho biết, miền Bắc bắt đầu mùa đông tương đối sớm vào tháng 11.
Dù vậy, các đợt không khí lạnh vừa qua chủ yếu gây rét sâu về đêm và sáng sớm.
Ban ngày, nhiệt độ ổn định và có xu hướng tăng cao khiến người dân cảm giác thời tiết chưa quá rét.
Dự báo xa, ông Hòa nhận định mùa đông năm nay ở miền Bắc lạnh hơn năm 2000.
Nhưng chỉ sấp xỉ so với trung bình nhiều năm.
Nhiệt độ không quá thấp, các hiện tượng thiên tai như mưa tuyết ít khả năng xảy ra.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ ngày 11 tháng 12 năm 2021 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022, không khí lạnh sẽ hoạt động mạnh trong 10 ngày đầu.
Sau đó có xu hướng hoạt động yếu hơn cả về tần suất và cường độ so với trung bình nhiều năm.
Rét đậm nhiều khả năng chỉ xảy ra cục bộ ở vùng núi và ít khả năng xuất hiện diện rộng.
Một tháng tới, nhiệt độ trung bình ở Bắc Bộ và khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có xu hướng cao hơn cùng kỳ nhiều năm 1 đến 1,5 độ C.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cao hơn 0,5 đến 1 độ C.
Ngày 18 đến ngày 20 tháng 12, ảnh hưởng của hoàn lưu xoáy thuận nhiệt đới nên Trung Trung Bộ, Nam Trung Bộ.
Tây Nguyên và Nam Bộ có khả năng xuất hiện một đợt mưa lớn diện rộng.
Trong đó, khu vực Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận và một số nơi thuộc Tây Nguyên.
Có mưa lớn với tổng lượng mưa 100 hai trăm linh mm, có nơi cao hơn.
Về thời tiết dịp Giáng sinh, chuyên gia cho biết sau đợt không khí lạnh cường độ mạnh xuất hiện vào ngày 16.
Miền Bắc duy trì trạng thái rét về đêm và sáng sớm đến cuối tháng 12.
Nhiệt độ ban đêm tại Hà Nội và đồng bằng Bắc Bộ ở ngưỡng 14 mười 7 độ C, miền núi 11 mười 4 độ C, vùng núi cao hơn dưới 10 độ C.
Trong khi đó, Trung Trung Bộ có thể xuất hiện một đợt mưa rông trong thời gian tới nhưng không quá lớn.
Tây Nguyên và Nam Bộ đã vào mùa khô nên thời tiết không có nhiều biến động, chủ.